Hội trợ công nghiệp hỗ trợ Hà Nội năm 2020 với sự tham gia của gần 200 doanh nghiệp công nghệ hỗ trợ.
Và 20 nhà mua lớn theo cả hình thức offline tại hội trường và online giao thương trực tuyến.
Vừa được Sở Công Thương Hà Nội tổ chức trong 2 ngày 28 và 29 tháng.
Hội chợ được tổ chức nhằm giúp các doanh nghiệp hỗ trợ của Hà Nội nói riêng.
Và các doanh nghiệp công nghệ hỗ trợ Việt Nam nói chung nâng cao năng lực trong sản xuất linh kiện phụ tùng.
Bao gồm ba ngành: linh kiện điện tử, linh kiện lắp ráp ô tô xe máy, xe cơ giới, linh kiện cơ khí chế tạo.
Công nghiệp hỗ trợ cho ngành dệt may da dày và công nghiệp hỗ trợ phục vụ cho các ngành công nghệ cao.
Bên cạnh đó, nâng cao khả năng sử dụng tiết kiệm nguyên liệu, nhiên liệu và năng lượng.
Tăng cường khả năng hội nhập kinh tế quốc tế, tạo môi trường gặp gỡ, tìm kiếm cơ hội.
Kết nối giao dịch thương mại giữa các doanh nghiệp sản xuất, chế tạo cung ứng linh kiện, phụ kiện bán thành phẩm.
Đáp ứng yêu cầu của các nhà sản xuất công nghiệp chính.